Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân và bây giờ sẽ là thời lượng của bản tin 113 online. Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với biên tập viên Linh Chi để cùng cập nhật những tin tức về tình hình an ninh trật tự trên cả nước.
Thu Thủy và chị Viu Anh. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Thưa quý vị, không hề có thù hằn với nạn nhân mà chỉ vì tiền được người khác thuê.
Hai đối tượng tuổi đời còn rất trẻ đã tưới xăng lên bao tải rồi đốt ổ khóa để dằn mặt nạn nhân.
Hiện hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên khởi tố về hành vi hủy hoại tài sản.
Cụ thể, do được một đối tượng khác thuê để dằn mặt chủ nhà, Nguyễn Đình Thảo sinh năm 1995 và Phạm Văn Tuyển sinh năm 1991.
Cùng chú tại Hưng Yên đã đến nhà ông Hoàng Minh Ngọc ở Nghĩa Dân, Kim Động tưới xăng lên bao tải dứa.
Rồi châm lửa đốt ổ khóa, gây thiệt hại tài sản khoảng 10 triệu đồng.
Nhận được trình báo của gia đình nạn nhân, công an huyện Kim Động đã tổ chức xác minh.
Sau đó đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Thảo và Tuyển vì hành vi hủy hoại tài sản.
Hiện vụ án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Trong khi đó, hai đối tượng trẻ tuổi khác sau khi sử dụng chất kích thích đã có hành vi dùng mã tấu đe dọa người khác.
Đó là Nguyễn Phụng Nguyên, 27 tuổi và Trần Nhã Tuấn, 23 tuổi.
Cả hai ngay sau đó đã bị lực lượng cảnh sát 113 khống chế.
Vụ việc mới xảy ra tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ngày 6 tháng 8, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại quán cà phê trên đại lộ Nguyễn Tất Thành.
Xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang có hai đối tượng sử dụng chất kích thích.
Sau đó cầm mã tấu đe dọa chủ quán cùng nhân viên.
Lực lượng công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường khống chế hai đối tượng đưa về trụ sở làm việc. Đúng không?
Tăng vật thu được gồm hai cây mã tấu, một bịch chất kích thích nghi là cỏ mỹ.
Một nhóm gồm 12 đối tượng đang tổ chức đánh bạc tại quán cà phê trên địa bàn xã Quới Thành, huyện Châu Thành.
Vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre phối hợp cùng công an xã Quế Thành bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 3 bộ bài tay, 6 xe mô tô, 3 xe đạp, 11 điện thoại di động cùng số tiền gần 20 triệu đồng.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này hoạt động hơn một tháng nay, gây nhiều bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Dưới hình thức đánh phỏm sát phạt nhau bằng tiền thì nhiều đối tượng cũng vừa bị tổ công tác công an huyện Kim Động.
Tỉnh Hưng Yên bắt quả tang tại nhà của Lê Văn Cảnh ở xã Thọ Vinh, huyện Kim Động.
Thời điểm bị bắt quả tang, lực lượng chức năng.
Thu trên chiếu bạc và người các đối tượng gần 20 triệu đồng cùng các vật chứng phục vụ cho việc đánh bạc.
Sau khi phân loại các đối tượng, công an huyện Kim Động đã tiến hành tạm giữ ba đối tượng về hành vi đánh bạc.
Hiện vụ án đang được hoàn tất hồ sơ để xử lý.
Thưa quý vị, các kho bãi là nơi tập trung nguyên vật liệu hàng hóa lớn.
Hầu hết là các chất dễ cháy và nguy hiểm về cháy nổ như vải, da giày, giấy, gỗ, các loại dung môi hữu cơ.
Nhiều nhà xưởng được xây dựng, sau đó tiến hành cải tạo, thay đổi công năng để cho thuê.
Nên khi khai thác sử dụng, các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy không phù hợp theo công năng của từng loại hình cơ sở.
Nhiều cơ sở kinh doanh kho bãi nằm xen kẽ trong khu dân cư, không đảm bảo khoảng cách an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trang thiết bị, hệ thống phòng cháy chữa cháy không đầy đủ, đường giao thông, nguồn nước phục vụ cho xe chữa cháy hoạt động.
Không đáp ứng được yêu cầu cứu chữa khi có cháy xảy ra.
Và thực tế thì cũng đã chứng minh điều này.
Tại thành phố Hồ Chí Minh lại vừa xảy ra cháy và tiếp tục lại là một kho chứa hàng.
Vụ việc xảy ra vào tối qua tại kho chứa hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vật tư nông nghiệp Minh Hưng.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Hiện lực lượng chức năng thì đang tiến hành điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 6 tháng 8.
Người dân phát hiện có mùi khét bốc lên.
Và phát ra tiếng nổ từ kho hàng rộng khoảng 500 m hai của công ty Minh Hưng.
Lúc này có hai người bên trong công ty chạy ra hô hoán ứng cứu.
Nhiều bình chữa cháy được huy động để dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân điều 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Khoảng 30 phút sau đám cháy được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, nhiều hàng hóa tài sản bên trong kho hàng đã bị cháy rụi và hư hỏng.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống cháy nổ, cảng cá Tam Quan thuộc xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn rộng trên 20 hecta.
Đủ chỗ cho trên 2.000 tàu cá neo đậu.
Trên các tàu thì mỗi chuyến ra khơi, các ngư dân phải chuẩn bị hàng nghìn lít dầu diesel.
Cùng với bình ga, ác quy, ván, xốp, tất cả thì đều là các chất dễ cháy.
Thế nhưng theo ghi nhận thì công tác phòng chống cháy nổ tại đây vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Tiềm ẩn hiểm họa khôn lường nếu không may xảy ra sự cố.
Phản ánh sau đây của phóng viên 113 online tại Bình Định.
Cảng cá Tam Quan Bắc.
Huyện Hoài Nhơn.
Tuy không phải lúc cao điểm tàu thuyền cập bến.
Song tại đây có hơn 1.000 chiếc tàu đánh cá.
Phần lớn là đánh bắt xa bờ.
Mỗi chiếc như thế này trị giá hàng tỷ đồng.
Chỉ với chừng đó cũng có thể thấy tổng số tài sản ở khu vực này lớn đến thế nào.
Và điều đáng báo động hơn cả là những tàu cá này đều có một điểm chung.
Đó là tiềm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Thực tế ở Tam Quan thì năm nào cũng xảy ra.
Từ 2 đến 3 vụ cháy.
Đây là một thực trạng là không phải chủ tàu nào cũng có ý thức về công tác phòng cháy.
Cho nên là trên tàu thì lúc nào cũng có 3 đến 5 tấn xăng dầu.
Cái thứ hai là các bình ga để phục vụ đánh bắt xa bờ.
Không còn là nguy cơ nữa vì cháy nổ ở cảng cá này đã không ít lần xảy ra.
Đây từng là một con tàu trị giá khoảng gần 3 tỷ đồng.
Vậy mà qua một vụ hỏa hoạn cách đây vài tháng, khối tài sản ấy đã bị thiêu rụi thành tro bụi.
Rất may tại thời điểm đó.
Con tàu nằm cách một khoảng xa với các tàu khác nên không xảy ra cháy lan, cháy lớn.
Từ sau vụ việc này, nhân viên cảng cá chú trọng công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở các chủ tàu thuyền nhằm nâng cao ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, nhất là khi về bến cảng.
Thấy mỗi lần vô, thấy mấy ông cán bộ xã rồi, thấy mấy ông cũng chạy lên chạy xuống.
Thường nhắc nhở mà bình chữa lửa cho nó bình chữa nước cho nó ách giáp nó đầy đủ để khi phòng cháy.
Chúng tôi sẽ thành lập một cái tổ.
Thường xuyên khi tàu thuyền mà bà con đi biển vô là chúng tôi phát tờ rơi.
Nghĩa là in tờ rơi ra và cách cái phòng cháy và cái quy định của chính phủ về cái pháp luật phòng cháy chữa cháy.
Từng chủ thuyền và từng thuyền viên là những người vợ con của những chủ thuyền đó.
Chúng tôi cũng sẽ cho là phát tờ rơi hết.
Tất cả cái đó là một cái việc là để toàn dân chúng ta.
Phòng cháy chứ còn như cả cái đội chúng tôi thì cũng chẳng qua là chữa cháy là cũng ấy thôi, chứ còn phòng cháy là quan trọng.
Hiện tại, cảng cá Tam Quan Bắc cách một đơn vị chữa cháy chuyên nghiệp hơn 20 km.
Trong khi nguy cơ cháy nổ lại luôn tiềm ẩn.
Thì phương tiện, trang thiết bị tại chỗ cũng lại chắp vá thiếu thốn.
Do đó, việc dập tắt đám cháy khi mới phát sinh sẽ là rất khó khăn.
Nếu không được đầu tư một cách bài bản và khẩn trương.
thì những sự cố đáng tiếc về cháy nổ sẽ lỡ
Đáng tiếc về cháy nổ sẽ luôn rình rập và có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Mưa lớn vẫn đang tiếp tục ở các tỉnh miền núi phía Bắc gây nhiều thiệt hại.
Và thật đáng buồn là con số thương vong vẫn tiếp tục tăng lên.
Cụ thể, do ảnh hưởng của nhiều trận mưa kéo dài, chiều qua tại tuyến đường tỉnh lộ 202 Cao Bằng Nguyên Bình.
Đoạn thuộc xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình đã xảy ra vụ sạt lở đất khiến một người tử vong.
Nạn nhân được xác định là anh Hoàng Sùn Chiêu, trú tại địa phương.
Trước đó anh Chiêu cùng vợ đi bộ đến đoạn đường trên thì bất ngờ khối đất từ ta luy đổ xuống.
Khiến anh Chiêu bị vùi lấp hoàn toàn.
Người vợ đi theo sau may mắn thoát chết.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Nguyên Bình đã chỉ đạo các lực lượng nhanh chóng triển khai tìm kiếm nạn nhân.
Và sau hơn 2 tiếng đồng hồ đã tìm thấy thi thể của anh Sùn Chiêu.
Lực lượng chức năng cũng đồng thời săn gạt đất để khơi thông tuyến đường.
Còn tại Yên Bái, địa phương được coi là chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt mưa lũ này.
Mưa lớn và kéo dài khiến ngập úng và sạt lở đất vẫn tiếp tục xảy ra tại đây.
Và rạng sáng ngày 6 tháng 8, trên địa bàn huyện Văn Yên ghi nhận thêm một người chết và 4 người bị thương.
Đêm ngày 5 tháng 8, rạng sáng ngày 6 tháng 8 trên địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Xảy ra mưa to và rất to, gây sạt lở đất tại thôn Làng Triềng, xã Ngòi A, huyện Văn Yên.
làm một người chết và bốn người bị thương.
Trong đó có hai người bị thương nặng.
Mưa to cũng làm sạt ta luy gây sập đổ hoàn toàn 3 ngôi nhà, 50 nhà bị hư hỏng, 21 hộ phải di rời đến nơi an toàn.
Mưa lũ còn làm thiệt hại 4,2 hectare lúa, 1,2 hectare ao cá, ba con trâu bị cuốn trôi.
Ngay sau khi nhận được tin báo của địa phương, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường, thăm hỏi, động viên và hỗ trợ kinh phí cho gia đình người bị nạn.
Huy động các lực lượng tại chỗ khẩn trương khắc phục những thiệt hại để đảm bảo ổn định đời sống của nhân dân.
Vâng, hy vọng thì đây sẽ là những con số thương vong cuối cùng mà chúng tôi cập nhật để chuyển tới quý vị.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin mời quý vị và các bạn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Khắc Thao, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Thắng, xã Danh Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Đối tượng này cao 1m65, da trắng và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Triệu Long Hải, quê quán Giang Tô, Trung Quốc, là người dân tộc Hán, sinh năm 1990.
Nơi thường trú trước khi trốn là thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, bị truy nã về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Và đối tượng Trần Thị Lệ Thủy, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Long Khám, xã Việt Đoàn, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Bị truy nã về tội không thi hành án.
Đối tượng này cao 1m50, khuôn mặt trái xoan, sống mũi lõm và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước cánh mũi trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.